Ngay khi nhận được tin Chủ tịch nước Việt Nam qua đời vào ngày 21 tháng 9, một loạt các hãng.
Truyền thông quốc tế đã lập tức đăng tin thông báo, trích kèm tiểu sử của Chủ tịch nước Trần Đại.
Quang với nỗi niềm tiếc thương vô hạn, đồng thời đề cập đến những đóng góp nổi bật của Chủ tịch.
Nước đối với quê hương đất nước. Nhiều bài viết đặc biệt nhấn mạnh đến vai trò của Chủ tịch nước.
Trần Đại Quang trong lĩnh vực đối ngoại, giúp nâng cao vị thế và uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Nhận được tin Chủ tịch nước Việt Nam qua đời vào ngày 21 tháng 9, tờ báo Granma của Cuba có bài viết.
Cuba sát cánh với Việt Nam trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Bài báo cho rằng sự ra đi.
Của Chủ tịch nước Trần Đại Quang là một mất mát to lớn, không chỉ với đất nước Việt Nam mà còn đối với.
Chính phủ và nhân dân Cuba trên nền tảng mối quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai quốc gia.
Không những thế, Chủ tịch nước Trần Đại Quang còn mang một dấu ấn riêng khi là một vị nguyên thủ nước.
Ngoài cuối cùng mà nhà lãnh đạo cách mạng Cuba.
Fidel Castro đã gặp trước khi ông qua đời.
Còn tờ Prensa Latina đã gọi Chủ tịch nước Trần Đại Quang là một người bạn lớn của Cuba.
Người đã thúc đẩy mạnh mẽ mối quan hệ lịch sử của tình anh em giữa hai dân tộc.
Tờ Nhật báo Trung Quốc China Daily cũng có bài viết về những ngày làm việc tâm huyết cuối cùng.
Của Chủ tịch nước Trần Đại Quang với việc chủ trì buổi tiếp các trưởng đoàn dự đại hội các cơ quan.
Kiểm toán tối cao châu Á ASOSAI lần thứ 14 tại thủ đô Hà Nội, 2 ngày trước khi ông.
Trong khi đó, nhật báo Gazeta, hãng thông tấn TASS của Nga cũng nhắc lại những đóng góp quan trọng.
Của Chủ tịch nước Trần Đại Quang trong mối quan hệ giữa Việt Nam và Nga, khẳng định Nga và Việt Nam.
Luôn có một tình bạn chân thành được kiểm chứng qua nhiều thời gian.
Còn các hãng truyền thông lớn của Mỹ như CNN, Washington Post cũng đã ca ngợi những đóng góp.
To lớn của Chủ tịch nước Trần Đại Quang trong việc thúc đẩy quan hệ song phương với một dấu ấn.
Đặc biệt qua các cuộc hội đàm với hai vị tổng thống Mỹ là Barack Obama vào tháng.
5 năm 2016 và Tổng thống Mỹ Donald Trump tháng 11 năm ngoái.
Các hãng truyền thông lớn của Nhật Bản như đài NHK, tin tức Nhật Bản Japan News.
Thời báo Nhật Bản Japan Times, Asahi đều điểm lại tiểu sử, trong đó đề cập tới các.
Chức vụ quan trọng mà Chủ tịch nước Trần Đại Quang đảm nhiệm từ năm 1975 đến nay.
Các hãng thông tấn AFP của Pháp và Reuters của Anh dẫn lời người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc.
Cảnh Sảng đã ca ngợi Chủ tịch nước Việt Nam Trần Đại Quang là một nhà lãnh đạo có nhiều đóng góp.
Vào công cuộc cải cách.
Phát triển và mở cửa của Việt Nam. Với bạn bè quốc tế, Chủ tịch nước Trần Đại Quang là một nhà.
Lãnh đạo xuất sắc, một người bạn tuyệt vời, có được sự nể trọng của nhân dân và bạn bè thế giới.